Ngày 14 tháng 4, Hội Liên hiệp Hữu nghị Việt Nam Lào và Thái Lan tại Nghệ An phối hợp với Trường Đại học Vinh tổ chức lễ đón Tết cổ truyền Bunmipay Songkran cho các lưu học sinh Lào và Thái Lan đang học tập tại Trường Đại học Vinh.
Tham dự buổi lễ có đại diện lãnh đạo Hội Liên hiệp Hữu nghị Việt Nam Lào và Thái Lan tại Nghệ An, cựu quân nhân tình nguyện, cựu chuyên gia quân sự, dân sự, bộ đội biên phòng chiến đấu tại Lào và Thái Lan.
Cùng hơn 400 lưu học sinh Lào và Thái Lan đang học tập tại trường Đại học Vinh.
Buổi lễ diễn ra trang trọng với các nghi lễ phong tục truyền thống của Tết Bunpimay và Tết Songkran như lễ chúc phúc, tục té nước, buộc chỉ cổ tay cùng với các tiết mục văn nghệ đặc sắc mang tính truyền thống do các bạn sinh viên Lào, sinh viên Thái Lan và sinh viên Việt Nam cùng tham gia biểu diễn.
Đây là năm thứ 14 trường Đại học Vinh tổ chức đón Tết truyền thống cho các lưu học sinh Lào và Thái Lan.
Buổi lễ có ý nghĩa nhằm giúp các sinh viên Lào và Thái Lan đón Tết xa quê thật ấm cúng, vui tươi, qua đó góp phần tăng thêm tình hữu nghị giữa các nước Việt, Lào, Thái Lan.
Nhân dịp này, Hội Liên hiệp Hữu nghị Việt Nam Lào và Thái Lan tại Nghệ An đã trao 8 suất học bổng cho lưu học sinh Lào và Thái Lan có thành tích xuất sắc trong rèn luyện và học tập.
Tặng giấy khen cho năm lưu học sinh Lào và Thái Lan đã có thành tích xuất sắc trong việc tăng cường mối quan hệ hữu nghị giữa Việt Nam, Lào và Thái Lan.